Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Được biết, Tuấn từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản và nghiện ma túy từ nhiều năm nay.
Chiều ngày 5 tháng 3, đại diện lãnh đạo công an phường Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Theo đó, vào khoảng 11 giờ 53 phút trưa ngày 5 tháng 3, tại km 0 700 đường 429B thuộc địa phận Thanh Sam, phường Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa hai xe ô tô tải và một xe ô tô con.
Các phương tiện trong vụ tai nạn được xác định là xe tải mang biển kiểm soát 29H 79775 do anh Nguyễn Văn Quy sinh năm 1990, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội điều khiển, di chuyển hướng Cầu Lão đi cầu Mỹ Hòa.
Xe ô tô loại 4 chỗ mang biển kiểm soát 30G 57676 do anh Nguyễn Văn Hát, sinh năm 1983, trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội điều khiển.
Trên xe có anh Nguyễn Văn Hát sinh năm 1989, trú tại huyện Ứng Hòa và chị Nguyễn Thị L sinh năm 1993, trú tại huyện Mỹ Đức.
Cuối cùng là xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29H 84572 do anh Nguyễn Duy Tê sinh năm 1973, trú ở phường Phương Trung, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội điều khiển.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, tại thời điểm xảy ra tai nạn, xe tải mang biển kiểm soát 29H79775 phanh gấp do có tình huống giao thông bất ngờ.
Sau đó xe 4 chỗ mang biển kiểm soát 30G 57676 đi phía sau cũng phải phanh gấp.
Và đúng lúc đó, xe tải 29H84572 lao đến, húc dồn xe ô tô con khiến phương tiện này bị kẹp giữa, biến dạng.
Vụ tai nạn khiến ba người trên xe ô tô con thương vong.
Các nạn nhân được xác định là tài xế H, anh Nguyễn Văn Hát sinh năm 1989 và chị Nguyễn Thị L sinh năm 1990.
Trong đó anh Hát tử vong, hai người còn lại đang được cấp cứu.
tại hiện trường ô tô con bị biến dạng nằm lọt vào trong gầm xe tải bể kiểm soát hai mươi chín h tám mươi bốn nghìn năm trăm bảy mươi hai
84572. Sau khi tiếp nhận tin báo, cơ quan chức năng đã có mặt bảo vệ hiện trường, đưa các nạn nhân ra ngoài, đồng thời điều tiết giao thông qua khu vực chống ùn tắc.
Kiểm tra nồng độ cồn hai tài xế Nguyễn Duy Tê và Nguyễn Văn Hát không phát hiện vi phạm.
Tài xế Quy sau khi vụ tai nạn xảy ra đã rời khỏi hiện trường và chưa đến cơ quan công an trình diện nên chưa thể kiểm tra nồng độ cồn.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an huyện Ứng Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 5 tháng 3, trên tỉnh lộ 511 đoạn qua địa phận xã Quảng Lưu, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong, một người bị thương được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ba người đàn ông gồm TVM 52 tuổi, TVT 52 tuổi và BVT 48 tuổi cùng ngụ ở xã Quảng Lưu.
Đang đi bộ trên đường thì bất ngờ bị xe tải mang biển kiểm soát 36C 29896, chưa xác định được danh tính người điều khiển tông vào.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến nạn nhân TVT và BVT tử vong tại chỗ.
Còn ông TVM bị thương được đưa đi cấp cứu.
Theo một số người dân cho biết, thời điểm xảy ra sự việc, các nạn nhân đang đi bộ tập thể dục buổi sáng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, giải quyết vụ tai nạn nghiêm trọng nói trên.
Dạng sáng ngày 5 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã xảy ra một vụ tai nạn thảm khốc.
Cụ thể vào lúc 1 giờ 36 phút ngày 5 tháng 3, tại km 151 quốc lộ 2 thuộc thôn Đồng Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã xảy ra vụ tai nạn giữa xe ô tô khách tuyến cố định Hà Giang đi Hà Nội mang biển kiểm soát 23F.
Đang chạy theo hướng Hà Giang Tuyên Quang với xe container chở lạc khô từ Hải Phòng đi Hà Giang mang biển kiểm soát 15C 07526.
Kéo theo rơ móc biển kiểm soát 15R.
Hậu quả vụ va chạm khiến 5 người tử vong tại chỗ, 10 người bị thương, hai phương tiện hư hỏng nặng.
Tỉnh lại trong bệnh viện, anh Phan Văn Quý, sinh năm 1983, trú tại tỉnh Hà Giang.
Là tài xế xe khách bị nạn nhớ lại cảnh tượng kinh hoàng.
Mọi thứ chỉ diễn ra trong tích tắc.
Vào khoảng 1:30 2 giờ kém, tôi đang di chuyển rất chậm rãi vì chuẩn bị tới đoạn cua tay áo.
Lúc ấy tôi đang chở 24 người.
Trên xe có hai lái xe để lái luân phiên và một phụ xe.
Khi xe chưa tới khúc cua, thấy ánh đèn ngược chiều đi rất nhanh.
Tôi đã giả phanh và đi chậm lại.
Bất chợt xe container lao nhanh tới rồi bị lật về phía xe tôi, đè lên 1/2 xe khách.
Khi xảy ra tai nạn, đầu óc tôi choáng váng.
Khi bừng tỉnh, cảnh tượng hành khách gặp nạn khiến tôi còn sốc hơn.
Dù là tài xế đã có gần 20 năm kinh nghiệm và qua lại cung đường này nhiều lần.
Nhưng mỗi lần đến khúc cua này, tôi luôn đi chậm vì đây là đoạn cua kép, rất dễ xảy ra tai nạn.
Theo kết quả điều tra ban đầu, hai tài xế đều không vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
Các điều kiện về người và phương tiện đều đảm bảo.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe khách tuyến cố định Hà Giang đi Hà Nội.
Mang biển kiểm soát 23F 00058 chạy theo hướng Hà Giang Tuyên Quang.
Đã va chạm với xe container chở lạc khô từ Hải Phòng đi Hà Giang.
Mang biển kiểm soát 15C 75526 kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 15R.
Cú đâm mạnh khiến xe khách biến dạng từ đầu xe đến cuối xe bên lái.
Còn xe container bị lật nghiêng.
Hậu quả 5 người tử vong tại chỗ.